Trung thu năm nay, với sự chung tay của những tấm lòng nhân ái, gần 200 học sinh khiếm thị của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội đã hào hứng tham gia biểu diễn văn nghệ, nhận quà Trung thu và đón nhận phòng tập thể chất mới.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội, ngôi trường đặc biệt dành cho cả những học sinh không may mắn mất đi ánh sáng, hôm nay vui như ngày hội.
Cũng như bao trẻ em khác, học sinh tại ngôi trường đặc biệt này rất háo hức chờ Tết Trung thu.
Ngày Tết Thiếu nhi năm nay càng thêm ý nghĩa khi đây cũng là ngày đầu tiên các em được trải nghiệm phòng tập thể chất mới với máy móc hiện đại do công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao Đức Trung tài trợ.
Phòng tập thể chất tuy quy mô chưa lớn, nhưng là nơi cho học sinh toàn trường tham gia thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe, đồng thời là dịp để nhà trường tìm ra những gương mặt vận động viên xuất sắc tham dự các hội thi thể thao dành cho người khuyết tật.
Từ cái phần quà, cái phòng tập gym ngày hôm nay sẽ giúp cho các con có.
Có được cái thể lực tốt nhất để các con có thể học tập tốt hơn, bởi vì các con học sinh khiếm thị của chúng tôi ở đây gần 100 cháu ở nội trú, cho nên ngoài cái vấn đề học tập, chúng tôi cũng muốn dành cái thời gian để cho các con được vận động, được thể dục thể thao để có thể phát triển được về sức khỏe, làm sao có thể các con học tập tốt hơn.
Đó là một cái sự quan tâm rất lớn và một món quà Trung thu cực kỳ là ý nghĩa đối với các con trong những ngày Trung thu này.
Niềm vui của các em.
Trong ngày Trung thu không chỉ là sự cố gắng của thầy trò trường Nguyễn Đình Chiểu mà còn thể hiện sự quan tâm, chăm sóc của những tấm lòng nhân ái cho các trẻ em có hoàn cảnh thiệt thòi, giúp các em có thêm nghị lực vươn lên hòa nhập cộng đồng.